Giám đốc công ty cổ phần kiểm định phương tiện vận tải Sơn La, Đinh Viết Cương và Vi Thị Hằng là đăng kiểm viên và cán bộ phòng hồ sơ công ty cổ phần kiểm định phương tiện vận tải 2601D Sơn La về hành vi nhận hối lộ.
Từ năm 2019 đến năm 2022, Dũng và Cương đã thông đồng với một số cán bộ thuộc công ty cổ phần kiểm định phương tiện vận tải Sơn La và đăng kiểm viên phòng kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Nhận tiền của các chủ phương tiện để lập hồ sơ cải tạo xe cơ giới.
Không đúng quy định của pháp luật, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Từ năm 2021 đến năm 2022, Hằng đã thông đồng với Dũng và Cương mở tài khoản nhận tiền hoán cải, cải tạo xe cơ giới của các chủ phương tiện nhưng không lập phiếu thu chi hạch toán trên sổ sách kế toán theo quy định với số tiền gần 500 triệu đồng.